Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay 18 tháng 10, lực lượng chức năng quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ cháy tại căn nhà số 514 đường Lũy Bán Bích, phường Hòa Thạnh.
Quận Tân Phú, khiến toàn bộ tài sản ở đây gần như bị thiêu rụi. Hai người được xác định đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ, một tiếng nổ lớn phát ra từ quán hủ tiếu dê.
Ngay sau đó lửa cháy nghi ngút. Người dân dùng bình chữa cháy tại chỗ và nước để dập lửa nhưng.
Không thành. Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú đã huy động 7 xe chữa cháy.
Cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa. Đến 11 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Tuy nhiên toàn bộ căn nhà đã bị cháy đen. Khi lực lượng chức năng vào kiểm tra phát hiện người.
Phụ nữ tên Kiều cùng con gái tên My đang học lớp 8 đã tử vong. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục.
Khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ cháy cũng như thiệt hại.